Sau khi mua được ba cá thể họ rùa biển thuộc loài danh mục nguy cấp, quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Một chủ quán cà phê ở tỉnh Kiên Giang đã được cơ quan chức năng vận động tự nguyện giao nộp để thả chúng về môi trường tự nhiên.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp với Chi cục Thủy sản tỉnh Kiên Giang.
Tiếp nhận ba cá thể rùa quý hiếm để thả về môi trường biển.
Ba cá thể rùa biển gồm một cá thể đồi mồi nặng 9 kg và hai cá thể vích mỗi cá thể nặng 10 kg.
Sau khi được các cán bộ chuyên môn giải thích về tính quý hiếm của rùa biển nằm trong sách đỏ Việt Nam.
Và phổ biến pháp luật bảo vệ động vật hoang dã thuộc loài danh mục nguy cấp, quý hiếm, được ưu tiên bảo vệ.
Anh Phát là người mua ba cá thể rùa biển đã đồng ý tự nguyện giao nộp để thả về môi trường tự nhiên.